Nhằm bảo đảm an toàn giao thông cho người dân du xuân trong những ngày Tết, công tác an ninh trật tự luôn được các lực lượng chức năng đặt lên hàng đầu, ghi nhận của nhóm phóng viên tại trung tâm thành phố Đông Hà, nơi diễn ra các hoạt động văn hóa, văn nghệ tại tỉnh Quảng Trị.
Mặc dù không phải là thành phố lớn, nhưng với thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị thì quảng trường nhà văn hóa trung tâm là nơi tập trung khá đông người và phương tiện giao thông từ các nơi đổ về trong dịp Tết để tham gia các hoạt động văn hóa văn nghệ chào xuân mới.
Tuy nhiên, đây cũng là lúc cao điểm về mất an toàn giao thông và trật tự an ninh đô thị.
Tham gia giao thông ngày Tết thì mình nên đi đúng tốc độ quy định, không uống rượu bia trong khi tham gia giao thông và đi đúng làn chiều, không làn đường, không được vượt đèn đỏ. Đảm bảo an toàn giao thông, chống ùn.
Tại các điểm nút giao thông quan trọng đã được lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Đông Hà triển khai 100% quân số ngay từ đêm 30 Tết.
Ngoài việc phân luồng hướng dẫn người tham gia giao thông, lực lượng cảnh sát giao thông, công an thành phố đã đặc biệt chú trọng việc xử lý nồng độ cồn đối với người tham gia giao thông.
Đồng thời phối hợp với các lực lượng chức năng khác đảm bảo công tác an ninh trật tự ở nơi công cộng.
Điều đáng ghi nhận đó là trong đêm giao thừa Tết Đinh Dậu, trên địa bàn thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị không xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng nào.
Chúng tôi tập trung cho lực lượng cảnh sát giao thông phối hợp với cảnh sát trật tự, cảnh sát hình sự và công an phường.
Ngoài cái việc đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên các tuyến thì còn cái việc là phòng chống cái việc đốt pháo nổ trên các cái tuyến đường và phòng chống các cái loại tội phạm mà lợi dụng cái phương tiện giao thông nó trên các cái tuyến.
Như cướp và cướp giật.
Trên các tuyến thì là đảm bảo tất cả các tuyến trên địa bàn thành phố đều có lực lượng cảnh sát giao thông và cảnh sát khác tham gia công tác tuần tra.
Trước, trong và sau Tết Đinh Dậu, tình hình tai nạn giao thông luôn có chiều hướng gia tăng.
Nguyên nhân chủ yếu vẫn thuộc về ý thức của người tham gia giao thông.
Để có một cái Tết an toàn và trọn vẹn niềm vui, ngoài những nỗ lực của các cơ quan chức năng.
Thì ý thức tham gia giao thông là điều quyết định để mọi người, mọi nhà được vui xuân đón Tết an toàn.